Dự án bảo tồn tu bổ và tôn tạo hệ thống kinh thành Huế được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phê duyệt năm 2000.
Với tổng mức đầu tư gần 1.300 tỷ đồng, gồm hai hợp phần tu bổ tôn tạo di tích do Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế làm chủ đầu tư.
Và hợp phần bồi thường, giải phóng mặt bằng và tái định cư do Ủy ban nhân dân tp Huế làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên, khi Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vừa bắt tay tu bổ, tôn tạo km đầu tiên của hạng mục.
Hệ thống kẻ hộ thành hào dài khoảng 11 km thì đã bộc lộ những sai sót cần được xử lý ngay.
Đây là đoạn kè dài gần 1.000 mét từ cửa Quảng Đức đến Nam Minh Đài thuộc di tích Kinh Thành Huế.
Vừa được phân Viện Khoa học Công nghệ Xây dựng miền Trung, Viện Khoa học Công nghệ Xây dựng Bộ Xây dựng là đơn vị trúng thầu thi công tu bổ.
Khoảng 10 ngày trước, đây vẫn là công trường thi công với sự có mặt của hàng chục công nhân cùng xe đào, xe tải các loại.
Nhưng kể từ lúc báo chí và dư luận ở thành phố Huế có những.
Lo lắng xung quanh công trình này thì hoạt động đào xới đã bị dừng lại.
Trong thời gian thi công kéo dài từ cuối năm 2018 đến tháng 4 năm 2019.
Đơn vị thi công đã cho xe công trình xúc ủi hạ giải.
Toàn bộ bờ kè đắp năm 1832 bằng đá gan gà để xây lại bằng loại đá granite hoàn toàn mới.
Việc thi công này không chỉ gây bất ngờ cho những người quan tâm đến di sản.
Mà ngay cả đại diện chủ đầu tư tại thời điểm ký hợp đồng cũng thấy không bình thường.
Với tư cách là chủ tịch hội đồng khoa học và là người chủ đầu tư dự án thì tôi có kết luận cũng rất là thận trọng.
Đó là yêu cầu đơn vị tư vấn phải tận dụng tối đa, tôi nhấn mạnh là tận dụng tối đa tất cả những cái đá núi, đá gan gà cũ để tái sử dụng.
Trong đó đặc biệt là cái bờ kè xây mới thì phải giấu trong kín ở trong lòng đất.
Còn phía ngoài thì chúng ta tận dụng đá cũ xây và để tạo thành cái hình thức nó không ảnh hưởng gì đến cái hình dáng cấu trúc của bờ kè.
Trong cái dự án khi triển khai thì chúng tôi cho rằng là do cái khâu giám sát không chặt chẽ.
Và do đơn vị thi công có những lúc tùy tiện nên đã sử dụng phương tiện cơ giới để tháo dỡ bờ kè.
Thì đó là cái mà chúng tôi cho rằng là đó là cái thiếu sót của đơn vị thi công.
Và cũng là thiếu sót của đơn vị giám sát.
Tại khoản 2 điều 345 Luật Hình sự năm 2015 đã quy định.
Phạm tội trong trường hợp gây hư hại di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Có giá trị từ 500 triệu đồng trở lên hoặc hủy hoại, làm thay đổi yếu tố gốc.
Cấu thành di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh cấp quốc gia hoặc cấp quốc gia đặc biệt.
Thì bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Như vậy, cần phải khởi tố, điều tra xử lý nghiêm các đối tượng xâm hại di tích.
Để bảo đảm tính răn đe ngăn ngừa.
Đến thời điểm hiện tại, Ban Quản lý Dự án Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Đã thừa nhận có sai sót trong quá trình thi công và giám sát.
Vụ việc trên cũng làm dấy lên mối lo ngại trong công tác tu bổ các công trình di tích lịch sử.